Tinh vi là mượn tài sản thế chấp, các bị cáo cùng lúc vay tiền ở hai tổ chức tín dụng. Phiên tòa sẽ tiếp tục xét xử, chúng tôi sẽ cập nhật thông tin đến quý vị và các bạn trong bản tin sau.